Nhận lời mời của Thủ tướng Hungary Viktor Orbán, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao nước ta thăm chính thức Hungary từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 9.
Chuyến thăm lần này là sự kiện có ý nghĩa lịch sử vì đây là chuyến thăm đầu tiên của Tổng bí thư Đảng ta đến Hungary trong một nước trong khu vực Trung Đông Âu kể từ sau thời kỳ chuyển đổi thể chế.
Chuyến thăm đã kết thúc thành công tốt đẹp, hai bên đã thiết lập quan hệ đối tác toàn diện, mở ra một trang sử mới trong lịch sử gần 70 năm quan hệ Việt Nam-Hungary.
Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân.
Hungary là một điểm sáng về tăng trưởng kinh tế của EU trong những năm gần đây.
GDP năm 2017 tăng 3,9.
Khu vực Đông Nam Á ngày càng giữ vai trò quan trọng trong chính sách đối ngoại của Hungary, mở rộng hướng Nam bằng cách khôi phục và thúc đẩy quan.
với các nước đất nước
Các đối tác truyền thống ở châu Á, đặc biệt là Việt Nam và các nước Đông Nam Á.
Việt Nam và Hungary thiết lập quan hệ ngoại giao vào tháng 2 năm 1950.
Việt Nam không bao giờ quên sự ủng hộ và giúp đỡ quý báu của nhân dân Hungary trong sự nghiệp cách mạng và xây dựng đất nước.
Với phong trào Việt Nam chúng tôi ở bên các bạn.
Hungary đã cổ vũ nhân dân Việt Nam.
Hungary còn tham gia Ủy ban quốc tế giám sát và kiểm soát thực hiện Hiệp định Paris về Việt Nam.
Giúp Việt Nam đào tạo hơn 3.500 cán bộ khoa học kỹ thuật và xóa các khoản nợ.
Từ năm 1973 trở về trước.
Trong những năm gần đây, hai bên thường xuyên duy trì trao đổi đoàn các cấp, đặc biệt là cấp cao.
Hungary coi Việt Nam là đối tác quan trọng nhất ở Đông Nam Á.
Những năm gần đây, quan hệ kinh tế, thương mại giữa hai nước tăng trưởng mạnh mẽ.
Kim ngạch năm 2017 lần đầu tiên đạt trên 35,5 triệu đô la Mỹ.
Chính phủ Hungary dành cho Việt Nam gói tín dụng ưu đãi trị giá 500 triệu euro.
Để thực hiện các dự án hỗ trợ phát triển trong các lĩnh vực y tế, xử lý nước.
Tin học, nông nghiệp.
Quan hệ song phương cũng được tích cực thúc đẩy toàn diện trên các lĩnh vực lập pháp.
Tư pháp, quốc phòng an ninh, y tế, giáo dục đào tạo, hợp tác giữa các địa phương.
Hungary là nước duy nhất tại Đông Âu liên tục tăng số lượng học bổng dành cho Việt Nam.
hiện nay là hai trăm linh suất học bổng trên một năm bắt đầu từ năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Đây là điểm sáng trong quan hệ thời kỳ mới.
Đảng Cộng sản Việt Nam thiết lập quan hệ chính thức với đảng cầm quyền Fidesz.
tháng chín năm hai nghìn mười bảy
Và duy trì quan hệ truyền thống với Đảng Xã hội và Đảng Công nhân Hungary.
Trải qua 68 năm, mối quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Hungary.
Không ngừng được lãnh đạo và nhân dân hai nước vun đắp qua nhiều thế hệ.
Chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nhằm tạo dấu mốc mới, động lực mới, tầm cao mới trong quan hệ hai nước.
Tăng cường sự hiểu biết và tin cậy lẫn nhau giữa lãnh đạo và nhân dân hai nước Việt Nam và Hungary.
Làm sâu sắc hơn quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt.
Nhằm tạo bước chuyển biến mới, thực chất hơn trên các lĩnh vực.
Qua đó, củng cố và phát huy ảnh hưởng của Việt Nam tới khu vực Trung Đông Âu.
Khẳng định chủ trương của Việt Nam coi Hungary là đối tác truyền thống quan trọng hàng đầu.
Tại khu vực Trung Đông Âu, đồng thời tăng cường quan hệ giữa hai đảng cầm quyền.
Làm cơ sở để thúc đẩy quan hệ song phương trên những lĩnh vực hai bên có tiềm năng và thế mạnh.
Đến thăm Hungary lần đầu tiên trên cương vị người đứng đầu Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã được đón tiếp nồng hậu và trọng thị.
Thủ tướng Orbán thiện cảm và yêu mến Việt Nam, nhất là sau chuyến thăm của ông đến Việt Nam tháng 9 năm 2000.
Hội đàm với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Orbán khẳng định sẽ thúc đẩy để sớm ký kết.
Phê chuẩn và thực hiện đầy đủ Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Góp phần tăng cường kết nối thị trường EU, trong đó có Hungary với thị trường Việt Nam và ASEAN.
Về hợp tác kinh tế thương mại và đầu tư, hai nhà lãnh đạo nhất trí đẩy mạnh hoạt động của.
Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế Việt Nam Hungary thúc đẩy các biện pháp nhằm hỗ trợ và tạo điều kiện.
Thuận lợi cho cộng đồng doanh nghiệp hai nước có cơ hội trao đổi, tiếp xúc, tìm kiếm cơ hội hợp tác.
Kinh doanh, tạo thuận lợi cho hàng hóa của hai nước thâm nhập thị trường của nhau, mở rộng hợp tác.
Trên các lĩnh vực y tế, quản lý nước, công nghệ thông tin, dược phẩm, an toàn thực phẩm, bảo vệ môi trường.
Năng lượng tái tạo. Việt Nam là đối tác ưu tiên trong chính sách hỗ trợ phát triển ODA.
Hai bên đã tiến hành ký kết 7 văn kiện hợp tác trên các lĩnh vực quốc phòng an ninh, tư pháp, y tế.
Giáo dục đào tạo, tạo cơ sở để tăng cường hợp tác thực chất, hiệu quả, phối hợp tổ chức thành công.
Hội nghị hiệu trưởng Hungary Việt Nam lần 2 tại Budapest trước sự chứng kiến của báo chí.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Viktor Orbán đã họp báo ra tuyên bố chung về việc.
Thiết lập quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hungary, một trang mới trong lịch sử gần 70 năm quan hệ.
Việt Nam Hungary. Từ đây xác định những hướng lớn nhằm củng cố, phát triển quan hệ hữu nghị, hợp tác.
Giữa Việt Nam và Hungary nhằm cải thiện chính sách và môi trường đầu tư, hỗ trợ và tạo điều kiện.
Thuận lợi cho cộng đồng doanh nghiệp hai nước hợp tác kinh doanh, sử dụng hiệu quả nguồn học bổng.
Của chính phủ Hungary dành cho Việt Nam đáp ứng phát triển nguồn nhân lực.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định, trong bối cảnh thế giới và khu vực có nhiều chuyển biến.
Phức tạp, Việt Nam coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện với Hungary.
Coi Hungary là đối tác quan trọng hàng đầu, là nhịp cầu của Việt Nam tại khu vực Đông Âu.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng hội kiến Tổng thống János Áder, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Hende Saba, các nhà lãnh đạo nhất trí trên cơ sở sự phát triển ngày càng tốt đẹp của mối quan hệ.
Hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước, Việt Nam và Hungary là đối tác chủ chốt.
Tiếp tục chia sẻ kinh nghiệm và tăng cường hợp tác trong lĩnh vực công nghiệp 4.0, nông nghiệp và công.
Nghiệp thực phẩm, tài chính và thuế, quản lý tài nguyên nước, khoa học và công nghệ, lao động.
Bảo vệ tài nguyên và môi trường. Hoạt động hợp tác trong các lĩnh vực này có thể thúc đẩy kim ngạch.
Thương mại hai nước và đóng góp vào việc thành lập các cơ sở liên doanh. Với các nhà lãnh đạo.
Hungary, Việt Nam là quốc gia thành công và là đất nước có nhiều quốc gia đang tìm đến để hợp tác.
Bởi sự hấp dẫn. Trong thời gian ở thăm Hungary, Tổng Bí thư đã đi thăm thành phố Szentendre.
Thành phố văn hóa nghệ thuật có lịch sử lâu đời ở Hungary, là điểm đến của rất nhiều du khách yêu.
Văn hóa và nghệ thuật trên thế giới. Szentendre và thủ đô Budapest là những thành phố có vẻ đẹp.
Diễm lệ, nơi đây có nhiều dân tộc chung sống thân thiện, thanh bình. Đây cũng là.
Quê hương thứ hai của hàng vạn người Việt Nam. Kiều bào Việt Nam là một bộ phận gắn bó trong.
Đất nước Hungary đa dân tộc. Họ cũng chính là những người góp phần xây đắp cho tình hữu nghị.
Việt Nam Hungary. Tại cuộc gặp gỡ với Chủ tịch Hội hữu nghị Hungary Việt Nam, Tổng Bí thư Nguyễn.
Phú Trọng chia sẻ, chúng ta mãi mãi là bạn, là đồng chí của nhau. Budapest, Hungary, những ngày.
Rực rỡ của không gian mùa thu quyến rũ, tươi đẹp sẽ là những ngày để nhớ mãi, thân thiết.
Nồng ấm, tin cậy, chan hòa tình hữu nghị. Một tình bạn của ngót 70 năm ở tầm vóc mới.